Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Văn Nam, sinh năm 1983, trú tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Về các tội giết người và hủy hoại tài sản.
Theo có trạng, Nam quen biết và chung sống như vợ chồng với Thái Cẩm Châu sinh năm 1984.
Và con riêng của Châu là Thái Bảo Trân sinh năm 2015.
Sau thời gian chung sống giữa hai người thường xảy ra mâu thuẫn.
Nên Châu về sống tại nhà ông Lâm Truyền Dân là cậu ruột Châu.
Trên đường Nguyễn Đình Chiểu.
Vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, Nam đã nảy sinh ý định đốt nhà ông Dân.
Khiến hai mẹ con Châu tử vong, sau đó ra đầu thú.
Vào ngày 8 tháng 11, Nam bị khởi tố điều tra.
Theo kết luận giám định, tổng giá trị tài sản thiệt hại trên 310 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Nam tử hình về tội giết người.
Bảy năm tù về tội hủy hoại tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Nam là tử hình.
Đồng thời buộc bị cáo Nam có trách nhiệm bồi thường cho đại diện hợp pháp của người bị hại.
Số tiền trên 670 triệu đồng.